Trong cuộc thi ảnh quốc tế Bugis Photo Cup Malaysia vừa diễn ra, nhà báo Việt Văn thuộc báo Lao động đã đoạt 3 huy chương vàng ở thể loại ảnh màu du lịch, bổ sung vào thành tích của cá nhân anh cũng như ngành nhiếp ảnh Việt Nam.
Đây là cuộc thi do Hiệp hội Nhiếp ảnh châu Á tổ chức với sự bảo trợ của Hội Nhiếp ảnh Hoa Kỳ, thu hút hàng ngàn tác phẩm từ các quốc gia dự thi.
Hiện nhà báo Việt Văn cũng đang là thành viên ban giám khảo cuộc thi ảnh Vẻ đẹp Việt Nam của truyền hình Nhân dân.
Tác phẩm Thực hành nghi lễ và Niềm tin đã giành hai huy chương vàng ở thể loại Photo Vivo Salon. Ngoài ra, Thực hành nghi lễ cũng giành thêm một huy chương vàng Knowledge Bowl Salon.
Thật ra cũng là sự may mắn của tôi thôi khi mà tôi sang Malaysia có vừa đi du lịch vừa đi chụp ảnh. Điều quan trọng khi chụp ảnh đó mình luôn đặt tất cả cái sự niềm đam mê của mình vào đó và cái tâm huyết, bởi vì không có gì dễ dàng cả. Các tác phẩm đoạt huy chương vàng sẽ được đề cử cho APU Golden Dragon.
Award 2021, giải Rồng vàng của Hiệp hội Nhiếp ảnh châu Á.
Và triển lãm tại một trung tâm nghệ thuật ở Kuala Lumpur, Malaysia vào ngày 20 tháng 9.